Để xem kiểm tra thì tôi mới bảo là yêu cầu là bạn nhập cái số điện thoại của người bạn muốn theo dõi vào, ở dưới là cái mật khẩu, thì cái mật khẩu đấy thì bạn phải bên bạn là phải mua thì bên tôi mới cấp cho bạn. Thì do khách hàng đang nóng lòng tìm kiếm cái việc vụ việc trên đấy thì khách hàng sẽ chuyển tiền cho tôi. Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã làm rõ từ ngày 8 tháng 5 năm 2023 đến ngày 20 tháng 6 năm 2023, với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 21 người ở nhiều địa phương trên cả nước, tổng số tiền chiếm đoạt hơn 135 triệu đồng. Thì cơ quan công an, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, công an tỉnh Hải Dương có một số khuyến cáo với người dân. Cái thứ nhất là cái hành vi mà sử dụng trang thiết bị phương tiện điện tử để theo dõi, nghe lén.